Vào khoảng 2 giờ 52 phút sáng nay ngày 13 tháng 7, một vụ hỏa hoạn nghiêm trọng đã xảy ra tại phường Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Vụ cháy đã khiến 4 người trong một gia đình tử vong.
Vụ hỏa hoạn được xác định xảy ra tại nhà số 37, ngõ 255/53 đường Xuân Đỉnh, phường Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Ngôi nhà xảy ra hỏa hoạn có 4 tầng, được xây dựng với kết cấu bê tông cốt thép và chỉ có một cửa chính nên việc tiếp cận và dập tắt đám cháy gặp nhiều khó khăn.
Cũng theo cảnh sát phòng cháy chữa cháy, ngay sau khi nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy số 3 đã điều động một xe chỉ huy và 3 xe chữa cháy đến hiện trường để dập lửa.
Đến 3 giờ 15 phút sáng thì đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Cùng với quá trình chữa cháy, lực lượng cứu hộ cứu nạn đã tập trung cứu 4 người trong gia đình ngủ trên tầng 3.
Tuy nhiên khi phá được cửa và tiếp cận được phía trong thì cả bốn người đã tử vong trước đó do ngạt khói.
Hiện cảnh sát phòng cháy chữa cháy số 3 đang phối hợp cùng công an phường Xuân Đỉnh, công an quận Bắc Từ Liêm và lực lượng y tế tiến hành di chuyển nạn nhân và niêm phong hiện trường vụ cháy để điều tra nguyên nhân.